Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam, Viện Nghiên cứu Bảo tồn Phát huy Văn hóa Dân tộc vừa phối hợp tổ chức.
Ra mắt cuốn sách Một người, thơ, tên gọi của nhà viết kịch, nhà thơ Nguyễn Thế Kỷ với các tầng lớp bạn đọc thủ đô.
Trường thiên thơ lục bát lịch sử về Chủ tịch Hồ Chí Minh với tên gọi Một người thơ tên gọi gồm 12.
mười hai sáu trăm sáu mươi năm câu lục bát nói về cuộc đời hoạt động của chủ tịch hồ chí minh
Đây có thể nói là sử thi dài nhất Việt Nam từ trước tới nay với thể thơ cổ truyền của dân tộc.
Dưới ngòi bút của nhà viết kịch, nhà thơ Nguyễn Thế Kỷ, những câu thơ nặng đầy cảm xúc nhưng vẫn mang đậm nghệ thuật thi ca.
Cuộc đời cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh là con đường khổ ải của một con người mang sứ mệnh.
Là con đường bôn ba năm châu bốn biển và cũng là con người của lao động và sáng tạo.
Viết về Bác phải thành tâm đến tận cùng.
Và không cần phải tán dương thêm gì.
Nhà viết kịch, nhà thơ Nguyễn Thế Kỷ khi ở tuổi gần 90 vẫn đĩnh đạc, mẫn tuệ.
Hoàn thành xuất bản Trường Thiên Lục Bát, một thể thơ thuần Việt ca ngợi Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Ông đã làm được điều mà ít ai có thể làm được.